Mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý vừa được cập nhật. Vào tối ngày hôm qua 21 tháng 12, hàng trăm cảnh sát thuộc lực lượng công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ, Bộ Công an đã bao vây khu vực Bệnh viện Tâm Hồng Phước, cơ sở y tế tư nhân đóng trên đường Nguyễn Ái Quốc, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, nhằm xử lý vụ việc một nhóm người đã khống chế.
Đốc bệnh viện để đòi nợ, gây rối trật tự công cộng. Cho đến 22 giờ, có 4 người bị lực lượng cảnh sát còng tay dẫn giải ra khu vực bệnh viện, đưa lên xe chuyên dụng để chở khỏi hiện trường. Một số nhân chứng tại hiện trường cho biết.

Liên quan đến vụ việc hai thanh niên cầm tuyếp sắt chặn đầu đập vỡ kính xe ô tô khách giường nằm xảy ra vào ngày 19 tháng 12 trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn huyện Hoàng Hóa.
Công an huyện Hoàng Hóa đã điều tra và làm rõ, bắt giữ hai đối tượng là Hoàng Văn Phong và Nguyễn Văn Cường về hành vi gây rối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 19 tháng 12, lái xe của công ty Vĩnh Quang có địa chỉ tại thành phố Thanh Hóa, điều khiển xe ô tô khách dường nằm chạy tuyến Hà Nội Thanh Hóa.
Khi đến khu vực cầu Đò Lèn, huyện Hà Trung thì bất ngờ bị Phong và Cường điều khiển xe máy vượt lên ra tín hiệu dừng xe, nhưng lái xe không dừng mà tiếp tục di chuyển.
Khi đến khu vực ga Nghĩa Trang thuộc địa phận xã Hoàng Trung, huyện Hoàng Hóa, thì hai đối tượng trên tiếp tục vượt lên chặn trước đầu xe khách và dùng gạch đá uy hiếp buộc lái xe phải dừng xe.
Khi xe vừa dừng lại thì hai đối tượng đã chửi bới, sau đó dùng cửa lê và tuyếp sắt đập vỡ kính chắn gió trước và kính bên hông của xe khách, khiến ba người trên xe ô tô khách là lái xe và phụ xe bị thương.
Đưa con trai vào Bệnh viện Trung ương Huế để khám bệnh.
Sau đó nảy sinh ý định trộm cắp tài sản của các bệnh nhân đang điều trị tại đây.
Đối tượng Cao Thị Thúy sinh năm 1990, trú tại thị trấn Phong Điền, huyện Phong Điền, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Để thực hiện trót lọt hành vi phạm tội, Thúy đã sai con đi đến các phòng bệnh, lợi dụng sơ hở rồi lấy trộm tài sản, sau đó đưa cho Thúy.
Tài sản đã trộm cắp được bao gồm điện thoại di động, túi sách cùng số tiền gần 10 triệu đồng.
Qua đấu tranh, đối tượng Thúy khai nhận cũng bằng thủ đoạn lợi dụng con trai đang bị bệnh, đối tượng đã thực hiện trót lọt tổng cộng 8 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Phong Điền và thành phố Huế.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua khu phố 4, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài.
Hai nam thanh niên điều khiển xe máy đấu đầu trực diện khiến cho một người chết và một người.
Nam thanh niên chưa rõ tên tuổi điều khiển xe máy đến đoạn khu phố 4, phường Tiến Thành, xuất hiện chiếc xe máy cày đang dừng đổ rác trong phần đường dành cho xe máy.
Nam thanh niên liền điều khiển xe máy sang phần đường dành cho ô tô để tránh xe đổ rác.
Cùng lúc này, Huỳnh Văn Tiến điều khiển xe máy lưu thông ngược chiều cũng vừa chạy tới.
Do điều khiển xe máy với tốc độ khá cao lại gặp tình huống bất ngờ nên cả hai nam thanh niên đã không làm chủ được tay lái.
Đâm trực diện vào nhau. Cú đâm mạnh đã khiến cả hai nam thanh niên ngã xuống đường nằm bất tỉnh.
Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời, nhưng do vết thương quá nặng, Tiến đã tử vong ngay sau đó.
Nạn nhân còn lại cũng bị thương nặng trong tình trạng nguy kịch.
Sáng ngày 21 tháng 12, nhiều tuyến đường lân cận trục đường Phạm Văn Đồng là nơi tổ chức giải đua xe đạp phong trào do Sở Văn hóa và Thể thao.
Cùng Liên đoàn xe đạp mô tô thể thao tp hcm tổ chức.
Đã bị ùn ứ kéo dài, bộc lộ rất nhiều bất cập ở khâu tổ chức khiến cho người dân bức xúc.
Mặc dù kế hoạch giải đua và điều tiết phân luồng giao thông được công bố từ trước.
Nhưng trong suốt thời gian diễn ra giải đua đã khiến cho các tuyến đường lân cận trục đường chính Phạm Văn Đồng.
Như là Phan Văn Trị, Lê Quang Định, đường vào sân bay Tân Sơn Nhất và hướng vào trung tâm tp hcm.
Đã bị ùn tắc kéo dài suốt từ sáng cho đến đầu giờ chiều.
Nhiều ý kiến cho rằng công tác tổ chức giải năm nay khá bất cập.
bộc lộ nhiều khuyết điểm khiến cho người dân bức xúc.
Đặc biệt là việc lựa chọn thời gian, địa điểm thi đấu và công tác điều tiết phân luồng giao thông.